Theo số liệu mới công bố của Tổng cục Thống kê, tính chung 10 tháng đầu năm.
Việt Nam đã đạt kỷ lục xuất siêu với 18,72 tỷ đô la Mỹ, gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Giá trị hàng xuất khẩu 10 tháng dự kiến đạt 229 tỷ đô la, tăng 4,7% so với cùng kỳ.
Có 5 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la.
Trong đó điện thoại và linh kiện dẫn đầu với 42 tỷ đô la, đứng thứ hai là điện tử.
Máy tính và linh kiện với 36,2 tỷ đô la.
Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, tăng 24% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là Trung Quốc, xếp sau là EU, ASEAN, Hàn Quốc.
Trước tình trạng hàng ngàn container hàng phế thải để tồn đọng.
Lưu kho tại các bãi cảng quá thời hạn, Tổng cục Hải quan vừa có các văn bản hướng dẫn.
Đôn đốc Cục Hải quan các tỉnh, thành phố đẩy nhanh tiến độ xử lý phế liệu tồn đọng.
Cục Hải quan các tỉnh, thành phố lập danh sách báo cáo các hãng tàu.
Đại lý hãng tàu số container.
Số xin về Tổng cục Hải quan để rà soát, thiết lập tiêu chí.
Sau khi rà soát, Tổng cục Hải quan sẽ có văn bản hướng dẫn.
Để Cục Hải quan các tỉnh, thành phố và hãng tàu, đại lý hãng tàu thực hiện tái xuất phế liệu tồn đọng.
Các hãng tàu, đại lý hãng tàu phải cam kết thực hiện tái xuất toàn bộ các lô hàng tồn đọng.
Xác định là chất thải, chất thải nguy hại, phế liệu không đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về môi trường ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Tháng 11 sẽ là thời điểm bắt đầu cho giai đoạn cạnh tranh khuyến mãi giảm giá sôi động nhất trong năm.
Giữa các doanh nghiệp thương mại, thanh toán điện tử.
Dù có thay đổi cách tiếp cận thị trường do ảnh hưởng đại dịch Covid, bên cạnh miễn phí vận chuyển.
Và sử dụng hình ảnh các ngôi sao đại diện, khuyến mại nhiều vẫn là công cụ quan trọng.
Để các sàn thương mại điện tử thu hút người dùng trong cuộc chạy đua trong tháng cuối năm.
Theo Phim Group, doanh thu ngành bán lẻ quý 3 đã tăng cao gấp 7 lần so với quý trước.
Cho thấy tiêu dùng trong nước đang khởi sắc.
Nhiều doanh nghiệp thương mại điện tử cũng cho biết qua quý 3, số lượng đơn hàng thành công.
Thông qua kênh phát sóng trực tiếp livestream trên sàn đã tăng rất mạnh so với cùng kỳ.
Kết thúc tháng 10, giá cà phê Robusta đã lên mức cao nhất tính từ đầu năm đến nay.
Tuy nhiên, các nhà đầu cơ cần thận trọng.
Kết thúc phiên giao dịch gần nhất, giá cà phê Robusta tại London tăng 23 đô la một tấn.
Giao tháng 11 năm 2020 giao dịch ở mức.
giá cà phê robusta tăng một trăm ba mươi chín đô la một tấn
Giao tháng 3 năm 2021 tăng 14 đô la ở mức 1.359 đô la một tấn.
Theo nhiều chuyên gia, giá cà phê Robusta tuy có dấu hiệu hồi phục nhưng mới chỉ trong ngắn hạn.
Do mưa bão liên tiếp khiến vụ thu hoạch mới bị chậm lại vài tuần.
Nguồn cung khan hiếm hơn, khối lượng giao dịch sụt giảm trong những phiên liên tiếp gần đây.
Cũng cho thấy đầu cơ đang tỏ ra thận trọng.
Các chuyên gia đánh giá tuần vừa qua là một tuần giao dịch nhiều sóng gió của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Các cổ phiếu đã có sự điều chỉnh khá sâu và mốc 910 điểm sẽ là mốc hỗ trợ cho VN Index trong tuần mới.
Theo công ty chứng khoán Rồng Việt, trong các phiên giao dịch tới, thị trường sẽ có những nỗ lực tăng điểm đầu ngày.
Ở kịch bản thông thường, thị trường có thể sẽ thu hẹp đà tăng về cuối ngày và các tín hiệu kỹ thuật ngắn hạn chưa được cải thiện.
VN Index có thể sẽ có nhịp kiểm định lại hỗ trợ MA50 tại 910 điểm một lần nữa.
Ở kịch bản khả quan hơn, nếu VN Index vượt lên trên 933 điểm khi đóng cửa, chỉ số này sẽ phát những tín hiệu đầu tiên của việc quay trở lại xu hướng tăng ngắn hạn.
Công ty chứng khoán Bảo Việt thì cho rằng tuần này VN Index vẫn sẽ nhận được sự hỗ trợ từ vùng 895 đến 910 điểm.
Theo Bộ luật Lao động năm 2019 chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, trách nhiệm trả các loại phí liên quan đến mở tài khoản ngân hàng để trả lương.
Và phí chuyển lương hoàn toàn thuộc về người sử dụng lao động.
Cụ thể, trường hợp doanh nghiệp trả lương qua tài khoản cá nhân của người lao động được mở tại ngân hàng thì người sử dụng lao động phải trả các loại phí liên quan đến việc mở tài khoản và chuyển tiền lương.
Như vậy, từ năm 2021, trách nhiệm trả các loại phí liên quan đến mở tài khoản ngân hàng để trả lương và phí chuyển lương hoàn toàn thuộc về người sử dụng lao động thay vì thỏa thuận như quy định hiện hành.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.